Thưa quý vị, trong 2 tuần mưa lũ ở miền Trung đã làm 106 người chết, các địa phương phải sơ tán hơn 200.000 người dân ra khỏi nơi có nguy cơ mất an toàn trước diễn biến của thiên tai.
Cụ thể trong các ngày từ ngày 6 cho đến ngày 20 tháng 10, mưa lũ đã làm 106 người chết và 27 người mất tích.
Quảng Trị đang là địa phương bị thiệt hại nhiều nhất về người với 49 nạn nhân thiệt mạng và 8 người mất tích.
Các địa phương phải sơ tán hơn 200.000 người ra khỏi nơi có nguy cơ mất an toàn trước diễn biến của thiên tai.
Về giao thông, 16 tuyến quốc lộ, 163.000 m đường quốc lộ, 161.800 m đường giao thông đã bị ngập sạt lở và hư hỏng, tập trung tại các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Và hiện nay đường Hồ Chí Minh nhánh Tây, tỉnh Quảng Bình còn 7 vị trí bị ngập sạt lở và nhiều tuyến đường nội tỉnh đang bị ngập lụt chia cắt.
Quốc lộ 1A đoạn qua thị trấn Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh còn bị ngập.
Ngoài ra, mưa lũ còn gây thiệt hại nặng nề về nông nghiệp khi 370 ha lúa và gần 7.000 ha hoa màu đã bị ngập và hư hại, hơn 5.800 con gia súc và 685.000 con gia cầm đã bị chết.
Thưa quý vị, hy sinh trong lúc ứng cứu người dân bị nước lũ cuốn trôi từ đêm ngày 17 tháng 10 tại xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Thế nhưng cho đến tối ngày 20 tháng 10, các đồng đội mới có thể đưa thi thể của đồng chí đại úy.
Trương Văn Thắng về nơi an nghỉ do mưa lũ chia cắt và cô lập hoàn toàn tại xã Hương Hóa. Hành trình băng rừng vượt suối xuyên ngày đêm để đưa được đồng chí về với đất mẹ là một cuộc hành trình đầy gian nan, tưởng chừng đã không thể thực hiện.
Xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, chiều tối ngày 20 tháng 10.
Mưa vẫn không ngớt, đất đá liên tục sạt lở tại nhiều điểm.
Nước lũ chảy xiết.
Thế nhưng, những điều ấy vẫn không thể nào ngăn cản được bước chân hành quân của lực lượng công an tỉnh Quảng Trị.
Xẻ rừng, vượt suối, với quyết tâm cao nhất phải đưa bằng được thi thể của đồng chí Đại úy Trương Văn Thắng về với gia đình, với đồng chí, đồng đội.
Quá trình đi tìm đồng đội thì lực lượng công an Định Hóa đã chia thành 3 tổ.
Và chúng tôi là chia nhau xuất phát ở các thời điểm.
Quãng đường từ trung tâm của xã Hương Phùng vào đến xã Hương Việt 25 km, qua bốn bản giáp với là bản Lào, lực lượng chúng tôi đã vượt sông Sê Hiêng.
Nước đang chảy rất là xiết.
Để tiếp cận với các bản đối diện và nhờ là lực lượng dân ở đó cũng như là lực lượng con dân của bạn Lào dẫn đường, dẫn lối.
Để chúng tôi là vượt rất nhiều là khe suối.
vượt quá nhiều
Quá còn nhiều những là cái đồi núi bị sạt lở.
Để đến được với là đồng đội thì chúng tôi mất một ngày một đêm từ quãng đường là xã Hưng Phùng và đến trung tâm của xã Hưng Việt.
Để đưa đồng chí Trương Văn Thắng về với đơn vị, về với gia đình.
Từ khi nhận tin báo đồng chí Thắng hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ ứng cứu người dân bị nước lũ cuốn trôi.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Trị đã tìm mọi cách để tiếp cận được với xã Hướng Hóa.
Có lúc đã phải lên phương án dùng trực thăng.
Thế nhưng tất cả đều không khả thi bởi địa hình quá hiểm trở, không có cách nào liên lạc vào bên trong.
Có những lúc tưởng chừng như không thể đưa được đồng chí trở về.
Thế nhưng, bằng trách nhiệm, sự quyết tâm và tình cảm thiêng liêng dành cho đồng đội.
Các cán bộ chiến sĩ công an với sự hỗ trợ hết mình của người dân địa phương đã chia thành nhiều tổ.
Hành quân bằng đường bộ.
Xuyên qua biên giới nước bạn.
Lào thay phiên nhau cõng thi thể của đồng chí Thắng ra khỏi khu vực bị cô lập.
Chúng tôi là thực sự là rất quyết tâm là đưa đồng đội tôi về sớm.
Được ngày nào thì giờ nào hay ngày giờ đó.
Hình của huyện Hướng Hóa là rất phức tạp, nhiều đồi núi hiểm trở.
Nhưng mà thì chúng tôi thì đồng chí đồng đội cũng không muốn là để đồng đội của mình là nằm lại.
Ở nơi chốn mà rừng sâu nước độc.
Cho nên cũng cố gắng trèo đèo lội suối để đưa thi thể của đồng đội về nơi.
Về với gia đình, về quê hương đất mẹ.
Có thể đưa được đồng chí Thắng về nghe hậu sự tại thành phố Đông Hà là một kỳ tích.
Mà ngay cả những người trực tiếp làm nhiệm vụ vẫn không thể nào tin được.
Đây là một kỳ tích mà không thể ai từng cán bộ chiến sĩ cũng như lãnh đạo rồi.
Từ trung ương, từ bộ cho đến.
Địa phương cũng không thể ngờ được rằng là đến hôm nay là chúng ta công an huyện Hướng Hóa đã tổ chức đoàn.
Để đưa thi thể của đồng chí về.
Quá trình mà đi về rất gian nan, địa hình chia cắt, không thể đi theo đường bộ được. Đi.
Từ điểm sạt lở từ hướng Việt mà về đến chỗ là hướng Phùng là có hàng chục điểm bị sạt lở.
Không thể đi đường bộ.
Thì như vậy ý chí và quyết tâm của công an huyện Hướng Hóa cùng với sự chỉ đạo, đặc biệt là có đồng chí thứ trưởng.
Để chỉ đạo thì bằng quyết tâm cao thì lực lượng công an huyện Hướng Hóa đã có phương án là từng xẻ rừng vượt suối qua nước bạn Lào.
Bằng tất cả sự nỗ lực của toàn thể lực lượng công an và sự giúp đỡ của nhân dân, thi thể Đại úy Trương Văn Thắng.
Đã được đưa về với đất mẹ trong sự tiếc thương vô hạn của gia đình, đồng chí, đồng đội và nhân dân.
Sự hy sinh quên mình của anh mãi là tấm gương sáng để cán bộ chiến sĩ công an noi theo, tiếp tục thực hiện nhiệm vụ cao cả, vì nước quên thân, vì dân quên mình.
Thưa quý vị, liên quan đến công tác cứu nạn cứu hộ tại thủy điện Rào Trăng Ba, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đến nay đã đưa được 24 người ra ngoài an toàn và tìm thấy thi thể hai công nhân tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Còn 15 công nhân mất tích nữa vẫn đang được lực lượng chức năng tích cực triển khai phương án tìm kiếm.
Và để sớm tìm thấy các nạn nhân, trong những ngày vừa qua, người dân địa phương cùng những công nhân còn lại tại khu vực thủy điện đã tích cực hỗ trợ lực lượng chức năng trong công tác tìm kiếm và cứu hộ cứu nạn.
Đã một tuần nay, kể từ ngày đầu tiên lực lượng công an triển khai công tác tiếp cận hiện trường sạt lở.
Khiến 17 công nhân mất tích tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Ông Đỗ Định ngày nào cũng có mặt, là người dân địa phương nắm rõ địa hình khu vực sông và lòng hồ thủy điện rộng nguy hiểm. Ông hỗ trợ trong việc dẫn đường.
Những hộ dân có ghe thuyền cũng sẵn sàng tập hợp phương tiện để tham gia công tác vận chuyển.
Chúng tôi cũng phải nhờ sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân tại địa phương này, những người rất là quen sông nước.
Thì chúng tôi cũng nhờ.
Nắm bắt tình hình, đồng thời cũng là dẫn đường chúng tôi là để đi trong các cái cuộc đi lên, đi về và vận chuyển lương thực thực phẩm cũng như cứu hộ cứu nạn trong quá trình hành trình của tổ công tác.
Người dân thì cũng đồng bào và đồng bào thôi. Thì mình cũng làm rồi chứ cũng chưa trông mong là cái đáp đáp trả. Mình cứ làm việc mình nên làm cái đó.
Tại khu vực thủy điện Rào Trăng Ba, một nhóm công nhân may mắn thoát nạn đã tình nguyện tiếp tục ở lại khu vực khó khăn này.
Để cùng với lực lượng chức năng triển khai việc tìm kiếm những nạn nhân mất tích.
Phòng cháy chữa cháy có mặt huy động được. Anh em quá cái cơn sợ hãi thì cũng ổn định tinh thần lại rồi.
Nhưng mà giờ chỉ có một cái lo lắng nhất là để làm thế nào đó để đoàn cứu hộ vào kịp thời mà có máy móc thiết bị để mà đào bới này mà tìm.
Hiện vẫn còn 15 công nhân mất tích.
Vị trí điểm sạt lở là khu vực hết sức hiểm trở.
Đường bộ vẫn chưa thông để đưa phương tiện cơ giới tiếp cận hiện trường.
Việc di chuyển tới đây gặp nhiều khó khăn.
Bên cạnh nỗ lực của lực lượng chức năng trong việc khẩn trương triển khai các phương án.
Thì sự hỗ trợ của người dân có vai trò quan trọng.
Điều này cho thấy nghĩa tình đồng bào và sự gắn kết đồng lòng của cán bộ chiến.